Sau hơn một năm làm việc cho công ty robot nổi tiếng của Mỹ có văn phòng tại Việt Nam.
Trương Trọng Toại, chàng cử nhân Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh nhận được học bổng nghiên cứu sinh.
Ngành robot sinh học, khoa cơ khí của trường Đại học Công nghệ và Giáo dục Hàn Quốc 2 năm.
Thế nhưng mới sau một năm học, anh quyết định tạm gác việc học, trở về nước để thực hiện ước mơ.
Thành lập công ty trong lĩnh vực nghiên cứu và chế tạo robot và lấy tên là công ty trách nhiệm.
Hữu hạn chế tạo máy 3C. Được thành lập từ năm 2004, đến nay sản phẩm robot thuộc dự án.
Khởi nghiệp Robotics 3T của Trương Trọng Toại đã có mặt trên gần 70 quốc gia trên thế giới.
Robot đã được khẳng định về khả năng đem lại rất nhiều lợi ích trong phạm vi rộng các ứng dụng khác.
Nhau. Các chuyên gia của Hiệp hội Robot Quốc tế đã đưa ra 10 lợi ích phổ biến nhất theo ý kiến từ.
Những người đã sử dụng robot trong các lĩnh vực khác nhau trên toàn thế giới. Đó là giảm chi phí vận.
Hành, nâng cao chất lượng và độ ổn định sản phẩm, nâng cao hiệu quả làm việc của công nhân, nâng cao sản.
Lượng đầu ra, nâng cao tính linh hoạt trong quá trình sản xuất sản phẩm, giảm lãng phí nguyên.
Liệu và tăng lợi nhuận, v v. Tuy nhiên, cho đến nay, có thể nói ngành công nghiệp robot ở Việt Nam chưa.
Hình thành một cách rõ nét và vẫn đang ở dạng tiềm năng.
Lĩnh vực robot đó là một sự tích hợp của nhiều chuyên ngành công nghệ cao. Thứ nhất là cơ khí chính.
Sát, công nghệ cao về lĩnh vực là điện tử với.
Các luật điều khiển tinh vi cũng như là lĩnh vực về công nghệ thông tin. Với cái sự tập hợp, tích hợp của nhiều.
Lĩnh vực đó nó làm cho lĩnh vực robot là thật sự khó khăn để mà cho các doanh nghiệp và đặc biệt là các.
Doanh nghiệp các khởi nghiệp, doanh nghiệp khởi nghiệp tập trung để.
Mà phát triển cái lĩnh vực này. Thì tại Việt Nam, cái lĩnh vực robot đang gặp.
Rất nhiều khó khăn, vẫn còn sơ khởi ở một mức độ ban đầu.
Khởi nghiệp luôn là thời điểm khó khăn với nhiều chông gai, thử thách và chọn lĩnh vực chế tạo.
Robot để khởi nghiệp lại càng khó khăn hơn. Nó đòi hỏi sự hội tụ nhiều chuyên ngành như thuật toán.
Cơ khí, điện tử, tin học, công nghệ thông tin. Thế nhưng chàng cử nhân sinh năm 1985 Trương Trọng.
Toại vẫn quyết định theo đuổi đam mê của mình. Ngay khi mới từ Hàn Quốc trở về, anh đã cùng các.
cộng sự của mình bắt đầu khởi nghiệp
Bắt tay ngay vào việc thực hiện dự án.
Khi mà đã vô cái con đường về học thuật á, thì nghiên cứu sâu một cái vấn đề rất là nhỏ và phải dành rất là nhiều thời gian.
Còn ở Việt Nam, cái nhu cầu về mặt ứng dụng các về tự động hóa và robot áp dụng cho các nhà máy thì nó rất là nhiều.
Nhưng mà nó đang bị hạn chế, nên là tôi muốn là vừa kết hợp với giáo sư để có thể tôi nghiên cứu từ tại Việt Nam.
Tôi vẫn phối hợp để hợp tác các dự án với giáo sư và đồng thời vẫn có thể triển khai được các sản phẩm.
Ứng dụng thực tế ở Việt Nam một cách nhanh chóng và thuận tiện hơn.
Thực ra thì giáo sư đã thuyết phục khá nhiều, tại vì cũng đang thực hiện khá nhiều cái dự án quan trọng của lab.
Nên là nhưng mà cũng có trao đổi một thời gian với giáo sư thì giáo sư cũng rất là thông cảm.
Và giáo sư chấp nhận để cho phép dừng lại học và để về nước.
Được thành lập từ năm 2014, công ty của Trương Trọng Toại hoạt động trên lĩnh vực nghiên cứu.
Thiết kế, chế tạo và thử nghiệm các loại robot và hệ thống tự động hóa.
Cung cấp các giải pháp tích hợp hệ thống và điều khiển chuyển động thông minh.
Đồng thời, công ty còn phát triển các robot và hệ thống robot công nghiệp cho hiệu quả cao về chi phí.
Sáng tạo về cấu hình và giải pháp công nghệ, đáp ứng nhanh nhu cầu tự động hóa sản xuất.
Dự án robot 3T, robot công nghiệp cho doanh nghiệp vừa và nhỏ là dự án nhằm mục tiêu thiết kế.
Và phát triển các robot, hệ thống robot công nghiệp có tính hiệu quả cao về mặt chi phí.
Sáng tạo về cấu hình và giải pháp công nghệ, đáp ứng nhanh và linh hoạt về nhu cầu tự động hóa.
Cho các doanh nghiệp cơ khí vừa và nhỏ ở các nước đang phát triển. Các doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam thì với cái nguồn lực rất hạn chế của mình thì không.

sáng tạo về cấu hình và giải pháp công nghiệp có tính hiệu quả cao về mặt chi phí